Các vụ cháy nhà trong khu dân cư thời gian qua tại địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra với các loại hình như nhà ở chung cư, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, nhà ở dạng ống.
Sau mỗi vụ cháy thì việc điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy đã cho thấy là mặc dù công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy hàng năm vẫn được các địa phương triển khai mạnh mẽ.
Tuy nhiên, ý thức chấp hành quy định an toàn phòng cháy chữa cháy của các chủ gia đình, chủ cơ sở kinh doanh vẫn còn hạn chế.
Rạng sáng ngày 26 tháng 2, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn hộ thuộc khu đô thị Gamuda Garden, phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Vụ cháy được lực lượng công an xác định lửa phát sinh từ việc chủ nhà cắm sạc laptop qua đêm và để laptop trên ghế sofa nệm mút.
Vào thời điểm 2 giờ sáng ngày 11 tháng 3, ngôi nhà 3 tầng trong một ngách nhỏ ở quận Hoàng Mai, Hà Nội đã xảy ra cháy lớn.
Sau khi nắm được thông tin.
Các mũi cứu hỏa vừa triển khai tích cực chữa cháy, vừa lao vào khu vực có ba người đang bị mắc kẹt, cõng các nạn nhân ra ngoài an toàn.
Trước đó, trong tháng 2, cũng tại địa bàn quận Hoàng Mai xảy ra vụ cháy nhà dân tại phường Hoàng Văn Thụ.
Đám cháy bùng phát từ máy sửa mini đặt ở trong phòng ngủ.
Cả ba vụ cháy đều có nguyên nhân từ việc chủ nhà sử dụng nguồn điện, thiết bị điện không an toàn.
Nói chung là đây cũng là sự bất cẩn của em để bé ở nhà một mình và bật lò sưởi.
Nên là sau này em sẽ cẩn thận hơn ạ, không để bé ở nhà một mình nữa.
Tại vì nói chung là em cũng chủ quan, em nghĩ là chỉ đi tầm 5-10 phút thôi.
Nhiều nạn nhân bị mắc kẹt trong đám cháy đã được cứu nạn thành công.
Kết quả này cho thấy những nỗ lực, quyết tâm và tinh thần dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ công an quận Hoàng Mai.
Ngoài ra, do làm tốt công tác tuyên truyền toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Nên mỗi người dân đã phát huy tinh thần của một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Từ đó góp phần giảm thiểu thiệt hại của các vụ cháy nổ nhà dân vừa qua.
Bật máy sửa trong phòng cho con nhỏ ngủ, chủ nhà đi ra ngoài.
Khi kiểm tra camera qua điện thoại di động đã phát hiện máy sửa trong phòng bốc cháy.
Đây là vụ cháy xảy ra tại ngôi nhà trên địa bàn phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai vừa qua.
Ngay sau khi có mặt tại hiện trường, phát hiện một cháu bé 6 tuổi mắc kẹt bên trong.
Ngay lập tức, Thiếu tá Phan Trần Trung, trưởng công an phường Hoàng Văn Thụ.
cùng anh Phan Hùng Phát, sinh viên Đại học Thủy lợi Hà Nội đã nhanh chóng tìm cách cứu nạn. Hiện trường nó rất là hỗn độn, bản thân tôi cùng cán bộ chiến sĩ thì lúc đấy là một cái suy nghĩ rất là nhanh, là đầu tiên làm sao mà để vào ngay được trong cái hiện trường để xử lý cái đám cháy. Thì lúc đấy thì anh em mỗi người một chân một tay, và ngoài ra thì được các dụng cụ.
Để triển khai vào để phá cửa, bản thân tôi là người đạp trực tiếp cửa để mở cửa ra để vào xử lý cái đám cháy bên trong.
Cùng với cả người dân xung quanh trước đây đã đang xử lý dở rồi.
Anh Nguyễn Đức Huy là người bị mắc kẹt trong đám cháy xảy ra tại căn hộ tại khu đô thị Gamuda Garden.
Phường Trần Phú, quận Hoàng Mai vẫn không thể quên được giây phút ngọn lửa bao trùm căn phòng.
Thời điểm này, anh rất hốt hoảng, nhưng khi được các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Hoàng Mai gọi điện trấn an tinh thần.
Và hướng dẫn anh cách đảm bảo an toàn cho cả nhà thì anh đã bình tĩnh trở lại và thấy yên tâm hơn rất nhiều.
Khi mà em gọi điện cho các anh phòng cháy chữa cháy quận Hoàng Mai.
Các anh công an thì các anh cũng tương tác gọi điện lại cho em liên tục để mà trấn an tinh thần bọn em.
Và đưa ra những cái lời khuyên để mà bọn em có thể cố trụ đợi các anh ấy đến giải cứu.
Khi đến hiện trường, chúng tôi phát hiện là trong căn phòng bị cháy là đóng kín cửa.
Và đang cháy ở trong đó và khói khí độc rất nhiều.
Chúng tôi đã triển khai các phương tiện phá rỡ.
Khi mà tiếp cận được vào trong khu phòng ngủ và sâu vào trong chỗ phòng vệ sinh.
Tôi đã phát hiện là ba người, trong đó là có hai vợ chồng và một cháu bé đang trú ẩn trong nhà vệ sinh.
Ngay lập tức là chúng tôi đã dìu người bị nạn cũng như là nhường cái mặt nạ phòng độc cho người bị nạn.
Sau đó là chuyển người bị nạn ra cái vị trí an toàn.
Còn đây là hình ảnh hiện trường còn sót lại sau vụ cháy ngôi nhà 3 tầng.
Xảy ra vào thời điểm 2 giờ sáng ngày 11 tháng 3 vừa qua.
Số lượng lớn máy in, máy photo và toàn bộ vật dụng của gia đình đã bị thiêu rụi và hư hỏng hoàn toàn.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, trong nhà có 5 người, gồm hai vợ chồng chủ nhà và ba con nhỏ.
Sau khi phát hiện cháy, người vợ bế một cháu nhỏ kịp thoát ra ngoài an toàn.
Tuy nhiên, do ngọn lửa bùng lên quá nhanh.
Khiến người chồng và hai cháu bé mắc kẹt bên trong nhà.
Khi phát hiện đám cháy, người dân khu vực đã nhanh chóng triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ lực lượng chức năng chữa cháy.
Vụ cháy này thì nó rất là nhanh và trên một diện rộng.
Ảnh hưởng rất nhiều đến tài sản trong gia đình, đặc biệt là các cái hộ gia đình xung quanh.
Sau đó thì chúng tôi cũng sử dụng các biện pháp bằng thùng, bằng xô, bằng chậu để giải quyết sớm nhất.
Đồng thời huy động các lực lượng, ví dụ công tác phòng cháy cháy của thành phố gọi.
Và đặc biệt cái sự vào cuộc rất tích cực của đội phòng cháy cháy của công an quận Hoàng Mai.
Và các lực lượng chữa cháy của cơ sở và người dân để nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Mặc dù vụ cháy xảy ra vào thời điểm 2 giờ sáng nhưng rất nhanh chóng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hoàng Mai đã triển khai phương tiện chữa cháy.
Sử dụng máy bơm chữa cháy, hút nước từ bể của nhà dân để chữa cháy.
Lao vào bên trong căn nhà tìm kiếm và cứu được ba nạn nhân ra ngoài an toàn.
Trong quá trình chúng tôi tổ chức chữa cháy là không có một cái tín hiệu cầu cứu nào.
Từ anh chồng cũng như là hai con nhỏ.
Khi mà tổ chức chữa cháy xong, dập tắt cái khu vực phòng ngủ đó.
Thì cháu bé, con của anh chủ nhà cất tiếng khóc.
Thì lúc ấy chúng tôi rất là vui mừng, cảm xúc là lúc ấy là anh em cán bộ chiến sĩ chúng tôi là vỡ òa.
Đấy, và khi mà chúng tôi vào thì thấy anh chồng và hai cháu bé.
Đang nằm dưới một cái đệm, và cái đệm đấy thì cũng là một trong những cái kỹ năng của anh chồng là anh đã tẩm ướt.
Là dội nước vào. Cảm giác vỡ òa thứ hai là khi mà chị vợ của anh là từ nhà hàng xóm lao ra.
Và chị òa khóc. Lúc đấy là anh em cán bộ chiến sĩ chúng tôi thì nó thật là cũng nhiều anh em cũng rơm rớm nước mắt theo.
Đúng là một cảm xúc hạnh phúc, đúng là một trong những cái điều kỳ diệu trong một đêm chữa cháy của anh em đội cảnh.

Việc không để xảy ra thiệt hại về người trong các vụ cháy vừa qua tại địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đem lại ý nghĩa đặc biệt và sự xúc động sâu sắc với người dân cũng như các nạn nhân được giải cứu.
Sự có mặt kịp thời của các cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẵn sàng xả thân.
Bất chấp nguy hiểm cứu người, cứu tài sản đã chứng minh cho tinh thần tất cả vì sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Chúng tôi có đánh giá rất cao về tinh thần phòng cháy chữa cháy của lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy cơ sở cũng như là đội phòng cháy chữa cháy của cơ quan công an quận.
Các cái nghiệp vụ chuyên môn về phòng cháy chữa cháy cũng như là các thiết bị về phòng cháy chữa cháy.
Đã được nâng cao và đảm bảo yêu cầu về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tập trung tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân.
Cũng như là triển khai các kế hoạch của thành phố cụ thể với phương châm 4 tại chỗ.
Cũng như là nâng cái phong trào thi đua về cái hộ gia đình phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Và đẩy mạnh cái công tác mà chữa cháy ở cơ sở.
Qua những cái kết quả đó thì chúng ta có thể nhìn thấy rằng là cái sự rèn luyện của lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy đòi hỏi một cái yêu cầu rất là cao cả về thể lực cũng như là cả kỹ chiến thuật.
Trong tác nghiệp, trong điều kiện khó khăn và nguy hiểm.
Và cái tinh thần dũng cảm vẫn là một cái yếu tố tiên quyết để xử lý các cái tình huống này.
Những cái thành công đó cũng là được sự đóng góp rất lớn.
Ủng hộ rất lớn của các cơ quan chính quyền địa phương cũng như là quần chúng nhân dân.
Đã kịp thời thông tin đến lực lượng chức năng.
Chúng tôi biết sớm các sự cố tình huống để rút ngắn thời gian cháy tự do.
Rút ngắn được thời gian này thì cái việc xử lý các tình huống mới đạt được hiệu quả cao.
Trước mỗi thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu, nhiều người dân đổ xô đến các cửa hàng xăng dầu.
Đem theo can nhựa đủ kích cỡ để xếp hàng mua xăng về nhà tích chữ dùng dần.
Hành vi này không chỉ gây hiểm họa cháy nổ rất cao mà còn vi phạm quy định luật phòng cháy chữa cháy.
theo luật phòng cháy chữa cháy năm hai nghìn mười chín
theo luật phòng cháy chữa cháy năm hai nghìn một sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười ba
Sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép chất nguy hiểm về cháy nổ là hành vi bị nghiêm cấm.
Nếu tích trữ có thể bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hành vi tàng trữ trái phép chất, hàng hóa nguy hiểm về cháy, nổ bị phạt từ 15 đến 25 triệu đồng.
Hành vi tàng trữ xăng dầu có thể bị chịu trách nhiệm hình sự với tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo điều 313 mục 3 chương 21 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Tùy theo mức độ thiệt hại về người và tài sản, người vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy có thể bị phạt cải tạo không giam giữ.
Hoặc phạt tù, khung hình phạt cao nhất lên tới 12 năm tù khi vụ việc gây hậu quả nghiêm trọng, chết người.
Kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.